Thưa quý vị và các đồng chí, chiêu trò giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã xuất hiện vài năm trở lại đây.
Thế nhưng với những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng phạm tội, nhiều nạn nhân vẫn sập bẫy.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt một đối tượng lừa cô gái.
Vào trong nhà nghỉ và giả danh công an để cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào đầu tháng 3 năm 2022, một cô gái đến công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tố cáo về việc có một đối tượng nam lạ mặt nhắn tin làm quen trên Zalo.
Sau đó đối tượng này dụ dỗ cô gái đến một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Rồi tự xưng là công an, rồi đe dọa cưỡng đoạt của cô gái này số tiền hơn
Triệu đồng. Khi vào nhà nghỉ thì anh đóng cửa lại thì anh nói mày đứng yên đó, tao làm hình sự đây. Thì anh kêu là cái thằng mà nhắn tin với gọi điện cho mày á là tội phạm giết người.
Tao và anh em tao đưa lên trên phường rồi.
Giờ tao qua đây là để làm việc với mày. Thì ảnh kêu là bây giờ mày chung cho tao 30 triệu, 30 triệu thì tao thả mày ra. Quá.

Đối tượng thì khó khăn ở chỗ là thứ nhất là đặc điểm của đối tượng.
Thì nó cái thông tin là rất là ít.
Lý do là người bị hại trong cái lúc mà bị đe dọa thì không chú ý được cái đặc điểm của đối tượng nhiều.
Cho nên là cái việc mà xác định được vị trí nơi ở của đối tượng rất là khó khăn.
Sau một thời gian tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Đó là Y Thương Nie, trú tại xã Drai Sáp, huyện Krong Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thương khai nhận sáng ngày chín tháng 3.
Thương vào ứng dụng Zalo để tìm kiếm các cô gái tán tỉnh.
Quá trình này, Thương đã làm quen được với cô gái nêu trên.
Sau nhiều giờ nhắn tin tán tỉnh, đến 8 giờ sáng cùng ngày.
Thương đã rủ cô gái này đến một nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để tâm sự.
Tuy nhiên, sau khi cả hai vào phòng nghỉ thì Thương khóa cửa, tự xưng mình là cảnh sát hình sự.
Rồi lấy điện thoại chụp cô gái và các giấy tờ của cô gái.
Sau đó, Thương liên tục đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi các hình ảnh vừa chụp cho gia đình và người yêu.
Vì quá lo lắng nên cô gái đã chuyển cho Thương hơn 13 triệu đồng.
Cô gái này bảo là bán dâm với giá tiền là một lần đi là 3 triệu đồng.
Tôi mới hỏi là em muốn làm Sugar Baby không, một tháng anh gửi em 30 triệu.
Thì cô ấy bảo là để từ từ, có gì đi thử một lần rồi tính nha ạ.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng Y Thương Nie về hành vi cưỡng đoạt tài sản.